Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 7 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Phạm Hoàng Long, trú tại phường Phước Ninh, quận Hải Châu.
Để điều tra và xử lý về hành vi giết người.
Vào tối ngày 6 tháng 4, Long và một số bạn bè đến ăn uống tại một quán nhậu trên đường Trưng Nữ Vương.
Phường Bình Hiên, quận Hải Châu.
Trong lúc ăn nhậu giữa Long và một nam thanh niên tạm trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra mâu thuẫn và xô xát.
Sau đó Long đã đập vỡ một chai bia và dùng vỏ chai đâm trúng cổ nam thanh niên này.
Khiến nạn nhân mất nhiều máu và ngã quỵ tại chỗ.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do vết thương quá nặng, nạn nhân đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường và tạm giữ Phạm Hoàng Long.
Được biết Long là nhân viên IT chưa có tiền án tiền sự, là bạn học của nạn nhân.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với đối tượng Vũ Quốc Sơn, 43 tuổi, trú tại phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Phan Tiến Công, 46 tuổi.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào trưa ngày 15 tháng 3, Sơn đến nhà một người quen ở cùng phường.
Ăn nhậu và gặp ông Công cũng tới đây chơi.
Sau khi nhậu.
Xong thì Sơn lên ghế ở phòng khách nằm nghỉ thì ông Công cầm một con dao dài khoảng 20 cm.
Đến nắm cổ áo Sơn hù dọa và dùng tay tát trúng vào mặt Sơn.
Vì bực tức nên Sơn đã vào bếp lấy một con dao bầu dài khoảng 30 cm đâm trúng vào vùng ngực của ông Công.
Khiến nạn nhân gục xuống tại chỗ.
Thấy ông Công bị thương, Sơn cùng những người xung quanh đã đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên do bị thương quá nặng nên nạn nhân đã tử vong trước khi tới bệnh viện.
Theo kết luận giám định pháp y, ông Công tử vong vì vết thương thấu ngực trái làm thủng tim dẫn đến suy tuần hoàn cấp do mất máu.
Hiện vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án có liên quan các đối tượng hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức huy động tiền đáo hạn ngân hàng với số tiền chiếm đoạt lên tới hơn 100 tỷ đồng.
Bước đầu tạm giữ Hoàng Thị Ngọc Thúy.
Sinh năm 1988 và Lê Thị Thanh Thủy, sinh năm 1987, cùng trú tại thành phố Đồng Hới để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận trong thời gian từ đầu năm 2023 đến nay, lợi dụng các mối quan hệ bạn bè quen biết và công việc làm ăn.
Nên đã đưa ra thông tin có nhiều mối quan hệ thân thiết với cán bộ lãnh đạo của nhiều ngân hàng trên địa bàn tỉnh, đáp ứng được nhu cầu khách vay để đáo hạn ngân hàng.
Với thủ đoạn này, Thúy và Thủy đã nhận tiền của 6 bị hại với tổng số tiền gần 53 tỷ đồng.
Sau đó chiếm đoạt để sử dụng vào các mục đích.
Ngoài ra, hai đối tượng còn nhận trên 110 tỷ đồng của nhiều người khác để ngoài mục đích sử dụng cá nhân còn chuyển cho một số người khác để cho vay.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục thu thập tài liệu xác minh đấu tranh mở rộng chuyên án.
Đồng thời thông báo ai là người có liên quan đến hành vi của hai đối tượng trên thì trực tiếp liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Đường Nguyễn Trãi, phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình để được giải quyết.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 14 đối tượng cùng trú tại huyện Xuân Lộc về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua công tác quản lý địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc phối hợp với công an xã Xuân Hòa bắt quả tang 14 đối tượng đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu do hai đối tượng Lê Văn Hải, 54 tuổi, Cao Thị Hiền, 55 tuổi, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai tổ chức.
tại hiện trường lực lượng công an thu giữ hơn một trăm hai mươi trường
Hơn 120 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Năm xe mô tô, 14 điện thoại di động và các dụng cụ sử dụng cho việc đánh bạc.
Công an huyện Eka tỉnh Đắk Lắc đang tiếp tục lấy lời khai để xử lý một đối tượng đột nhập nấp trong nhà tắm 1 giờ đồng hồ rồi khống chế chủ nhà để lấy cắp tài sản.
Đó là Ngô Thanh Tài, 26 tuổi, trú tại huyện Ea Ca.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng giờ ngày 7 tháng 4.
Có hai vợ chồng ở thôn 6B xã Cư Lang đang ngủ say thì bị Tài lao vào bóp cổ khống chế buộc phải nằm im.
Ngay sau đó, người chồng kịp thời đạp đối tượng văng ra khống chế lại đối tượng.
Nghe thì tiếng chi hô, hàng xóm đã chạy sang hỗ trợ trói Tài lại và thông báo cho cơ quan chức năng.
Được biết gia đình gia chủ không khóa cửa ở tầng 2 nên Tài đã treo tường và đi xuống tầng trệt nhằm trộm cắp tài sản.
Sau đó Tài đã nấp trong nhà tắm của gia đình khoảng một tiếng đồng hồ.
Khi thấy gia chủ ngủ say thì Tài đã vào phòng ngủ khống chế chủ nhà để lấy cắp tài sản nhưng bị bắt giữ ngay sau đó.
Vào trưa nay ngày 7 tháng 4, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua thôn 8 xã Đức Liễu, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, giữa hai xe tải khiến một tài xế nguy kịch, phụ xe bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 giờ trưa cùng ngày.
Tài xế Lê Minh Đức, 36 tuổi, điều khiển xe tải mang biển số.
chín h một nghìn bốn trăm ba mươi một trên xe có phụ xe Võ Minh Trương 41 tuổi lưu thông trên quốc lộ mười bốn.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông. Đến thôn 8 xã Đức Liễu.
Đã bất ngờ va chạm trực diện với xe tải mang biển số 49H 606 chưa rõ người điều khiển, lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến cho xe tải mang biển kiểm soát 49H 14431 bị biến dạng phần đầu.
Tài xế và phụ xe kẹt cứng trong cabin, được người dân giải cứu ra ngoài.
Và đưa đi cấp cứu trong tình trạng tài xế nguy kịch.
Phụ xe bị thương nặng.
Chiếc xe tải 49H 00606 cũng bị hư hỏng. Nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, nhằm tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật về an toàn giao thông cho học sinh.
Lực lượng cảnh sát giao thông Khánh Hòa đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp.
Từ việc tuyên truyền trực quan đến việc xây dựng các mô hình thu hút sự tham gia của các em học sinh.
Mô hình cổng trường an toàn giao thông do đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Nha Trang.
Phối hợp với một số trường học xây dựng trên địa bàn thành phố Nha Trang là một ví dụ.
Trường Trung học cơ sở Âu Cơ nằm trên đường Nguyễn Trãi, một trong những con phố trung tâm của thành phố Nha Trang.
Hàng ngày, mật độ phương tiện giao thông trên con phố này luôn đông đúc, nhất là vào giờ tan tầm.
Trước đây, tình trạng chen lấn, lộn xộn tại khu vực cổng trường vẫn thường xuyên xảy ra.
Đặc biệt là vào giờ tan học, khi phụ huynh học sinh dừng xe, tập trung trước cổng trường để đón con.
Thực trạng này đã gây ra ủn tắc giao thông.
Ảnh hưởng đến việc lưu thông an toàn của người và các phương tiện tham gia giao thông trên đường. Trường Trung học cơ sở Âu Cơ hiện tại trường Trung học.
qua trạm tai nạn giao thông cho các em học sinh phụ huynh và người tham gia giao thông
Các em học sinh, phụ huynh và người tham gia giao thông. Trên cơ sở khảo sát, đánh giá tình hình, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Nha Trang.
Đã tham mưu chính quyền địa phương và phối hợp với trường trung học cơ sở Âu Cơ xây dựng mô hình cổng trường an toàn giao thông.
Trong đó lực lượng công an giữ vai trò nòng cốt.
Cùng với đó là sự tham gia của nhiều lực lượng khác như dân quân tự vệ, bảo vệ dân phố, bảo vệ trường học.
Và các em học sinh trong tổ tự quản an toàn giao thông của nhà trường.
Không chỉ làm tốt công tác ứng trực tại khu vực cổng trường để phân làn, điều tiết tình hình giao thông, đảm bảo giao thông thông suốt, an toàn.
Các thành viên của mô hình còn kết hợp tuyên truyền và cho phụ huynh học sinh ký cam kết tham gia giao thông an toàn.
Cái mô hình này áp dụng thường xuyên thì nó rất là hiệu quả.
Thứ nhất là nó giảm ùn tắc giao thông.
Thứ hai nữa là cháu nó cũng tự ý thức được cái việc chấp hành an toàn giao thông là một việc nên làm.
Lực lượng công an hỗ trợ cho các cổng trường trường học như này và để phụ huynh đón học sinh rất là tốt và hiệu quả, rất là hiệu quả.
Trong thời gian tới, đội cảnh sát giao thông trật tự sẽ thường xuyên phối hợp với các trường học.
Tổ chức các buổi tuyên truyền, hướng dẫn về kiến thức pháp luật, trật tự an toàn giao thông.
Cho bộ phận cán bộ giáo viên, học sinh hiểu và thực hiện tốt.
Đồng thời, chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu cho lãnh đạo công an phố Nha Trang.
Phối hợp với chính quyền địa phương để tiếp tục nhân rộng cái mô hình cổng trường an toàn giao thông.
Tại các trường học khác trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Sau gần một năm triển khai thực hiện mô hình cổng trường an toàn giao thông.
Đã làm thay đổi căn bản tình hình giao thông khu vực trước cổng trường trung học cơ sở Âu Cơ.
Từ một khu vực hay xảy ra ùn tắc, nay phụ huynh đưa đón con em mình trong yên tâm và an toàn.
Đây là một mô hình hay cần được nhân rộng để lan tỏa và xây dựng nền văn hóa giao thông an toàn.
Trên tinh thần thượng tôn pháp luật.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định truy nã số
Ngày 10 tháng 9 năm 2015 đối với đối tượng Ngô Minh Chức, sinh năm.
1984.
Khẩu thường trú tại xã Phù Ủng, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã ra quyết định truy nã số 31 ngày 15 tháng 6 năm 2022.
Đối với đối tượng Lê Hoài Nam, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Thắng Lợi.
Xã Hào Phú, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 2 tháng 7 năm 2014.
Của công an huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Là đối tượng Nguyễn Hữu Tĩnh, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú.
Tại số nhà 65 đường Ngô Gia Tự, tổ 10, phường Đức Giang.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Hoàng Ngọc Khiêm, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Mường Lai, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 8 tháng 3 năm 2023.
Của công an huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Vào đêm ngày 6 tháng 4, Công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an huyện Bù Đăng.
Đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ.
Cái chết của một nam bác sĩ tử vong.
Tại phòng trọ vào tối cùng ngày.
Nạn nhân là ông Nhâm Đức Tăng, 56 tuổi.
Trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Theo đó vào khoảng 19 giờ tối cùng ngày.
Người dân trong khu phòng trọ phát hiện ông Tăng.
Nằm bất động trên giường, tử vong từ trước.
Trong tư thế nằm ngửa. Nhận được tin báo.
Công an địa phương nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường.
Theo người dân địa phương, ông Tăng.
Làm bác sĩ khoa nội tại bệnh viện ở huyện Bù Đăng.
Nhiều năm nay ra thuê phòng trọ.
Ở khu Đức Thiện, huyện Bù Đăng.
Để sinh sống và làm việc.
Nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tự đâm bản thân mình nhằm tạo hiện trường giả.
Bị cướp tài sản.
Vụ việc hy hữu vừa xảy ra.
Tại huyện Bình Chánh, tp hcm.
Và chiều qua, Công an huyện Bình Chánh cho biết.
Đơn vị đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng.
lý minh tuấn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại huyện Bình Chánh.
Về hành vi khai báo thông tin giả không đúng sự thật.
Đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Theo nội dung trình báo, Lý Minh Tuấn.
Điều khiển xe máy đến bãi đất trống.
Ở đường liên ấp 3, ấp 4.
Xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Dừng xe đi vệ sinh thì bị hai đối tượng.
Dùng cây gỗ tấn công.
Tuấn chống trả thì bị đối tượng dùng dao Thái Lan.
Đâm vào đùi phải, cướp 27 triệu 500 nghìn đồng.
Rồi tẩu thoát.
Tuấn sau đó được người dân đi đường.
Đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhận được tin báo, công an xã Phong Phú.
Đã báo cáo ngay cho ban chỉ huy công an huyện.
Cử lực lượng phối hợp điều tra truy xét.
Đồng thời cử cán bộ đến bệnh viện Chợ Rẫy.
Làm việc với Tuấn.
Và qua điều tra ban đầu, lực lượng công an nhận định.
Không có vụ cướp nào xảy ra.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận.
Do cha mẹ khó khăn làm ăn thua lỗ.
Tuấn đã giấu vợ vay mượn bạn bè để giúp gia đình.
Vào sáng ngày 5 tháng 4, Tuấn dùng số tiền.
Vợ gửi vào tài khoản là 27 triệu 500 ngàn đồng.
Để trả nợ.
Lo sợ vợ biết chuyện này nên Tuấn đã mua.
Một con dao Thái Lan rồi chạy xe máy đến bãi đất trống.
Tự đâm vào đùi để giàn cảnh bị cướp.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an huyện Bình Chánh.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu.
Thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa truy xét.
Và bắt giữ hai đối tượng gồm Lê Hoàng Vĩ.
Và Đặng Ngọc Khánh cùng chú tại xã Hòa Nhơn.
Huyện Hòa Vang là thủ phạm gây ra vụ cướp.
Giật tài sản trên địa bàn.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 3.
Tại khu vực đường Hoàng Văn Thái.
Một người phụ nữ trú tại phường Hòa Khánh Nam.
Quận Liên Triểu đang trên đường đi.
Thì bị hai đối tượng áp sát xe máy giật túi xách.
Hậu quả làm nữ bị hại ngã xuống đường.
Và bị thương rất nặng.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Liên Chiểu.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố và công an huyện Hòa Vang.
Tập trung xác minh và nhận định Vĩ và Khánh.
Là đối tượng gây nên vụ cướp giật táo tợn trên.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận.
Sau khi đi chơi về do hết tiền tiêu xài.
Nên khi phát hiện người phụ nữ đi xe một mình.
Có mang túi sách đã bám theo.
Và cướp giật tài sản của nạn nhân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Cho biết vừa triệt phá thành công.
Một nhóm lừa đảo với thủ đoạn tinh vi.
Là sử dụng đá thiên thạch và sừng tê giác giả.
Để chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn.
Trú tại tp hcm và Tô Vũ Tiến.
Trú tại Tây Ninh về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, các đối tượng đã tạo dựng hình ảnh giả mạo.
Dàn dựng video hình ảnh về đá thiên thạch.
Sừng tê giác để rụ rỗ người nhẹ dạ cả tin.
Tham gia đầu tư với hứa hẹn lợi nhuận cao.
Và để tạo lòng tin thì các đối tượng.
Còn cho bị hại xem hình ảnh giả.
Về các hợp đồng mua bán thiên thạch.
Có giá trị lớn, hình ảnh các đối tượng.
Tiếp xúc với các lãnh đạo nhà nước.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa.
Của một người đàn ông trú tại tỉnh Bình Dương.
Hơn 3 tỷ đồng. Cơ quan công an đã thu giữ.
Vật có hình dạng giống sừng động vật.
Một khối kim loại màu đen có hình dạng.
Chưa xác định và nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an.
Tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hiện chỉ còn hơn một tháng nữa.
Là đến kỳ nghỉ hè của các em học sinh.
Nắm bắt được tâm lý nhiều phụ huynh.
Sẽ tìm hiểu thông tin về các trại hè.
Hướng nghiệp nên nhiều đối tượng lừa đảo.
Đã giả mạo trang thông tin.
Về hoạt động chạy hè để lừa tiền.
Và gần đây trên mạng xã hội đã xuất hiện.
Nhiều tài khoản mạng xã hội quảng cáo.
Chương trình trại hè dưới hình thức.
Học kỳ công an có dấu hiệu lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của những người đăng ký tham gia.
Với mong muốn con mình được.

Rèn luyện kỹ năng sống.
Nên trong dịp hè này, chị Dung có tìm hiểu.
Trại hè kỹ năng, học kỳ công an nhân dân.
Tuy nhiên có rất nhiều website.
Trang mạng xã hội, quảng cáo thông tin.
Mời chào tham gia khóa học.
Khiến chị như rơi vào ma trận.
Không biết đâu là trang chính thống, đâu là giả.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Ngay sau khi phát hiện vấn đề này, đơn vị tổ chức.
Đã gửi cảnh báo đến nhà trường và phụ huynh.
Tuy nhiên, đã có những nạn nhân.
Bị lừa đảo hàng chục triệu đồng.
Năm nay thật sự là cũng có rất nhiều.
Các fanpage giả mạo chương trình này.
Để lừa đảo các phụ huynh.
Ban tổ chức đã nhận được.
Không dưới 10 cái thông tin.
Của các trang fanpage giả mạo chương trình.
Và trang fanpage giả mạo.
Của nó cũng rất đa dạng, rất nhiều hình thức.
Tôi xin khẳng định.
Báo Thiếu niên Tiền Phong và Nhi Đồng.
Chỉ ký một chương trình phối hợp.
Duy nhất với Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Chiêu trò của các đối tượng này.
Là sao chép toàn bộ nội dung, hình ảnh.
Của các cuộc thi uy tín về fanpage giả.
Hòng lấy sự tin tưởng của phụ huynh và học sinh.
Để thu hút phụ huynh.
Giáo viên đăng ký cho học sinh tham gia.
Các trang này thường xuyên chạy quảng cáo.
Để tăng tương tác. Khi nạn nhân cắn câu.
Các đối tượng lừa đảo sẽ đưa vào.
Group chat hoặc nhắn tin, trò chuyện.
Trên app nhằm che giấu hành tung.
Tiếp đến, chúng yêu cầu phụ huynh.
Muốn đăng ký cho con tham gia thì phải.
Thực hiện các thử thách, nhiệm vụ.
Với số tiền tăng dần để hỗ trợ cuộc thi.
Nếu phụ huynh chuyển tiền.
Thì các đối tượng sẽ chiếm đoạt và chặn liên lạc.
Các đối tượng đánh vào cái.
Tâm lý là của phụ huynh.
Đó là rất là cần.
Một cái đơn vị có thể là.
Quản lý, giáo dục con em mình.
Trong cái dịp hè.
Thứ nữa đó là các đối tượng sẽ dẫn dụ.
Người dùng sẽ chuyển.
Sang một cái kênh để mà trao đổi.
Liên lạc khác, chẳng hạn như là cái.
Kênh Telegram để mà.
Hướng dẫn phụ huynh.
Đăng ký rồi thì.
Có thể là chuyển cho các đối tượng trước.
Một khoản tiền và đặc biệt thì chúng tôi đánh giá.
Nó có một cái thủ đoạn tương đối mới, đó là.
Các đối tượng có thể là gửi cho.
Phụ huynh những cái đường link.
Giả mạo. Thì những cái đường link này.
Nó có thể là dưới dạng cái file APK.
Ở trên hệ điều hành Android hoặc là.
Một cái đường link nào đó mà có cái mã độc.
Cơ quan chức năng khuyến cáo.
Để không bị lừa đảo, các phụ huynh.
Nên tìm hiểu, đăng ký chương trình.
Trại hè học làm chiến sĩ công an.
Qua trang web và fanpage chính thức của ban tổ chức.
Mọi hình thức yêu cầu.
Chuyển khoản vào tài khoản cá nhân.
hoặc thực hiện nhiệm vụ mới được tham gia chương trình.
Trại hè đều là lừa đảo.
Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa mở phiên tòa hình sự xét xử.
Sơ thẩm bị cáo Trần Ngọc Tú.
Sinh năm 1987, trú tại thành phố Vĩnh Long.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và hai bị cáo Nguyễn Thành Vinh, Đặng Thế Hiển.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 10 tháng 8 năm 2023.
Hiển điều khiển xe mô tô.
Chở Vinh đến khu vực phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Để mua ma túy, Vinh đi vào tiệm game.
Trên đường Võ Thị Sáu do Tú quản lý.
Để mua ma túy. Sau khi mua xong trên đường.
Quay xe ra tìm nơi sử dụng.
Thì Hiển và Vinh đã bị công an phát hiện và bắt quả tang.
Qua xác minh điều tra, lực lượng công an.
Tiến hành bắt giữ Tú và khám xét nơi.
Kinh doanh tiệm game bắn cá tại địa chỉ trên.
Thì thu giữ nhiều bịch ni lông.
Chứa chất ma túy. Tại phiên tòa, hội đồng.
Xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Tú.
Năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Thành Vinh 5 năm tù.
Và Đặng Thế Hiển 1 năm tù cùng vì tội.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan tới vụ việc một nữ sinh tử vong.
Và hàng chục học sinh khác phải.
Nhập viện ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Vào ngày 6 tháng 4 cho biết, Công an thành phố Nha Trang.
Cùng các cơ quan chức năng đã tiếp cận.
Nhiều quán ăn khác nhau trên địa bàn thành phố.
Để thu thập thông tin, lấy mẫu thức ăn.
Phục vụ cho công tác kiểm nghiệm.
Và điều tra làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu UBND tp Nha Trang.
Xác định trong sáng ngày 5 tháng 4.
Nhiều học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường.
Trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo.
Phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang đã ăn sáng.
Với nhiều món tại các quán ăn khác nhau.
Ở bên ngoài trường học. Đến 6 giờ 45 phút.
Sáng cùng ngày, hàng chục học sinh.
Có triệu chứng chóng mặt, đau đầu, nôn ói.
Nên nhà trường đã đưa đến cơ sở y tế.
Để khám và điều trị hoặc liên hệ phụ huynh.
Đưa về nhà nghỉ ngơi và theo dõi sức khỏe.
Về trường hợp nữ sinh lớp 5 trên 4.
Trường tiểu học Vĩnh Trường tử vong ngoại viện.
Trước khi đến lớp, học sinh này.
Cùng nhiều bạn khác đã ăn sáng ngoài cổng trường.
Món sushi và uống nước ngọt.
Tuy nhiên chỉ sau khoảng 30 phút ăn uống xong.
Thì cháu có biểu hiện muốn nôn và sùi bọt mép.
Và được nhà trường đưa đi cấp cứu.
Lúc 7 giờ 33 phút sáng ngày 5 tháng 4.
Lãnh đạo Ubnd tỉnh Khánh Hòa.
Và thành phố Nha Trang thống nhất chỉ đạo.
Ngành y tế khẩn trương và sớm có kết quả.
Giải phẫu tử thi. Trên cơ sở đó.
Xử lý nghiêm các vi phạm đảm bảo đúng quy định.
Đề nghị nhà trường, chính quyền địa phương.
Tiếp tục thực hiện tốt việc động viên thăm hỏi.
Các gia đình học sinh.
Mặc dù chưa bước vào mùa nắng nóng.
Nhưng tại Quảng Ngãi đã liên tiếp.
Xảy ra vụ việc học sinh bị đuối nước.
Khi tắm biển. Thực tế cho thấy.
Việc trang bị cho các em thanh thiếu nhi.
Những kỹ năng ứng phó khi gặp sự cố.
Vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Ngày hai tháng 4.
Tại biển Lệ Thủy, xã Bình Trị.
Huyện Bình Sơn, hai học sinh.
Ở xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Trong lúc tắm không may bị sóng lớn.
Cuốn trôi ra xa dẫn đến đuối nước.
Khiến một học sinh tử vong.
Một học sinh phải cấp cứu tại bệnh viện.
Trước đó ngày 29 tháng 3.
Một học sinh 10 tuổi ở thôn Phước Thiện 1.
Xã Bình Hải, huyện Bình Sơn.
Cùng bạn học đi tắm biển ở khu vực.
Bãi biển thuộc bờ kè thôn Phước Thiện.
Cũng đã bị đuối nước tử vong.
Cái chỗ này là ở đây người ta ví dụ như họ biết chừng họ cắm cờ ấy. Cho nên mấy cái chỗ này nó ít sóng này. Khi thời tiết nắng nóng, các em.
Thường rủ nhau ra biển tắm để được.
Đùa nghịch thỏa thích, bản thân các em.
Không hề để ý đến những nguy hiểm đang rình rập.
Như nước sâu chảy xiết, sóng lớn.
Cho các em thực hành.
Về cái vấn đề đuối nước.
Rồi cách cứu đuối như thế nào. Đó.
Rồi mở các lớp tập huấn.
Về có cái kỹ năng.
Rút dây rút đồ để khi mà gặp rủi ro.
Đuối nước thì các em có thể là tự các em có thể.
Hoặc là hô hoán khi gặp rủi ro.
Trong cuộc sống.
Tại Việt Nam, tai nạn đuối nước đang cướp đi.
Mạng sống của gần 2.000 trẻ em mỗi năm.
Và là một trong 10 nguyên nhân.
Gây tử vong hàng đầu cho trẻ em.
Mỗi gia đình cần nâng cao ý thức.
Tạo môi trường an toàn cho trẻ.
Không để trẻ vui chơi, tắm biển.
Thì không đảm bảo an toàn.
Ngoài ra cần chủ động dạy trẻ kỹ năng bơi lội.
Và giải quyết các tình huống nguy hiểm.
Có thể gặp phải khi tiếp xúc với nước.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế có công văn khẩn.
Gửi Sở Y tế tỉnh Tiền Giang.
Viện Pasteur tp hcm đề nghị các đơn vị.
Tăng cường công tác phòng chống cúm gia cầm.
Lây sang người sau khi ghi nhận.
Ca mắc cúm Ah9 đầu tiên tại Việt Nam.
Bệnh cúm gia cầm.
Trên người hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Cũng như chưa có vaccine phòng bệnh.
Để chủ động phòng chống bệnh cúm lây từ gia cầm.
Sang người, người dân cần thực hiện tốt.
Các biện pháp như sau.
Không ăn da cầm, các sản phẩm da cầm ốm, chết.
Và không rõ nguồn gốc, đảm bảo ăn chín.
Uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm.
Và sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc.
Hạn chế tiếp xúc giết mổ, ăn các loại động vật.
Hoang dã, đặc biệt là chim.
Khi phát hiện gia cầm ốm và chết thì.
Tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng.
Mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương.
Và đơn vị thú y trên địa bàn.
Người chăn nuôi, buôn bán, vận chuyển và giết mổ da cầm.
Tuyệt đối tuân thủ các biện pháp.
Dự phòng dịch bệnh thường quy.
Và khuyến khích đeo khẩu trang khi đi vào.
Chợ gia cầm sống hoặc.
Khu vực buôn bán gia cầm sống.
Rửa tay bằng xà phòng sau khi tiếp xúc với da cầm.
Hoặc sau khi đi vào chợ.
Khi có biểu hiện giống như.
Cúm như là sốt, ho.
Đau ngực khó thở thì phải đến ngay.
Cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn.
Khám và điều trị kịp thời.
Thưa quý vị, trường hợp tử vong do mắc cúm Ah5N1.
Mới đây ở tỉnh Khánh Hòa.
Đang là tâm điểm chú ý của nhiều người.
Bệnh nhân mắc cúm gia cầm là từ đâu?
Là câu hỏi mà cơ quan chuyên môn.
Đang nỗ lực điều tra.
Và trong đó có một nghi vấn.
Bệnh nhân có.
Đi bắt chim hoang dã.
Và một điểm đáng lưu ý là.
Tại nơi ở của bệnh nhân thì cũng có nuôi chim hoang dã.
Một lần nữa, nguy cơ lây lan.
Cúm gia cầm sang người.
Tiếp tục được cảnh báo.
Và trong đó không thể bỏ qua mối nguy.
Từ chim hoang dã.
Chim cảnh, chim phóng sanh.
Dễ nhìn thấy những dòng chữ này dọc theo.
Nhiều con phố đông người ở Nha Trang.
Và bên trong đúng nghĩa là ngôi nhà.
Của các loài chim hoang dã.
Các hộ gia đình này hoặc thu mua gom.
Chim hoang dã từ những người.
Săn bắt trong vùng hoặc từ những đầu mối.
Cung cấp chim hoang dã quy mô lớn.
Ở những nơi khác.
Chim hoang dã nuôi giữ ở đây để sau đó.
Các hộ kinh doanh bán cho những ai có nhu cầu.
Sau sự việc một bệnh nhân bị tử vong.
Do mắc cúm Ah5N1.
Các điểm bán chim hoang dã ở Nha Trang.
Tìm cách né tránh mỗi khi thấy ống kính máy quay.
Săn bắt rồi mua bán.
Vận chuyển từ nơi vùng khu vực này.
Qua khu vực khác hoặc là.
Chúng ta những người mua về để.
Bán cho nguồn chim phóng sinh.
Đặc biệt là chúng ta đang quan tâm là cúm.
Gia cầm, sự lây lan từ khu vực này.
Sang phát là cũng có thể xảy ra.
Tại các điểm mua bán chim hoang dã.
Ở Nha Trang, những ngày qua, một số người.
Cẩn trọng hơn, thực hiện các biện pháp.
Để kiểm soát cúm gia cầm.
Tuy nhiên không phải ai cũng quan tâm đúng mức.
Và cũng không phải ai cũng biết cách phòng ngừa.
Mối nguy lây cúm gia cầm sang người.
Lâu nay thì mình cũng bán nhiều năm.
Mà cũng có trải qua nhiều mùa dịch rồi.
Nói chung cũng có kinh nghiệm.
Cũng không thấy không có gì hết.
Một số kết quả rà soát chỉ ra rằng.
Đã phát hiện virus cúm gia cầm.
Trên 100 loài chim hoang dã.
Trong đó có một số loài được cho là.
Vật chủ tự nhiên của virus cúm gia cầm.
Điều đáng nói, hầu hết các loài chim hoang dã.
Nhiễm virus cúm gia cầm.
Lại không có biểu hiện triệu chứng.
Nuôi gia cầm, gà, vịt.
Thì bên hệ thống chăn nuôi và thú y.
Thì có là tiêm ngừa vaccine.
Nhưng mà chim hoang dã.
Thì chúng ta hầu như chúng ta không thấy.
Cái việc phòng bệnh cho chim.
Và cái việc mà chim chết.
Thì thường thường.
Cũng không có quan tâm để xử lý.
Bộ Y tế nhận định.
Trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ.
Lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Hơn nữa, virus AH5N1.
Là chủng cúm động lực cao.
Người nhiễm thường diễn tiến nặng.
Tỷ lệ tử vong trên 50%.
Trong khi đó, từ đầu năm đến nay,
Cả nước ghi nhận 6 ổ dịch cúm gia cầm.
Với 8.000 con gia cầm mắc bệnh.
Vì vậy vào lúc này.
Dự phòng mối nguy lây nhiễm cúm gia cầm.
Sang người là công việc không thể lơ là.
Và nhất là không thể chủ quan trước.
Những mối nguy từ chim hoang dã.
Bởi thực tế cho thấy.
Động vật hoang dã có liên quan đến.
Nhiều dịch bệnh truyền nhiễm mới nổi.